Công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đình Điệp, sinh năm 1988, trú tại huyện Cẩm Xuyên về tội chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào tối ngày 26 tháng 8 tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban nhân dân xã Cẩm Bình, Nguyễn Đình Điệp điều khiển xe mô tô lưu thông qua chốt nhưng không đeo khẩu trang, không dừng lại để khai báo y tế và cố tình vượt qua chốt.
Tại đây, Điệp đã có lời nói thô tục, xúc phạm danh dự nhân phẩm của lực lượng thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát, đồng thời cầm gậy cao su, dây thắt lưng đuổi đánh một đồng chí công an xã Cẩm Bình. Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Đình Điệp đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Tại tỉnh Thanh Hóa, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nơi ở đối với đối tượng Bùi Văn Thuận, sinh năm 1981, quê ở Bảo Hiệu, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình, trú tại phường Mai Lâm, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội tàng trữ tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại điều 117 Bộ luật hình sự.
Khám xét nơi ở của đối tượng tại địa chỉ trên.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa thu giữ 6 máy tính, 3 iPad, 3 điện thoại di động và nhiều tài liệu hiện vật có liên quan đến hành vi phạm tội.
Theo tài liệu của cơ quan an ninh điều tra, Bùi Văn Thuận là đối tượng thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải các bài viết và hình ảnh có nội dung xâm phạm an ninh quốc gia.
Chuyển sang các tin tức an ninh kinh tế.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước.
Việc cấp giấy nhận diện phương tiện hay còn gọi mã QR code lưu ưu tiên theo luồng xanh, tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp vận chuyển hàng hóa thiết yếu phục vụ sản xuất, xuất khẩu và lưu thông thông suốt qua các chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Tuy nhiên, một số lái xe đã lợi dụng chính sách này để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Theo đó, kiểm tra xe tải biển kiểm soát 68C 00459 có dán mã QR code nhận diện luồng xanh do tài xế Nguyễn Bảo Toàn, sinh.
Năm 1973, chú thành phố Rạch Giá điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 151 thùng mì tôm và mì gà với số lượng trên 27.000 gói, 7.200 hộp nhang muỗi và 7.200 chai kem đánh răng.
Tất cả số hàng trên có giá trị khoảng 90 triệu đồng, đều mang nhãn hiệu nước ngoài và không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Được biết, chiếc xe tải có đăng ký mã QR code luồng xanh trên là do Toàn thuê lại từ người khác để chở thuê số hàng nhập lậu nói trên.
Vừa qua, lực lượng chức năng tỉnh An Giang đã bắt giữ một vụ buôn lậu, thu giữ 7.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Trước đó, một nhóm đối tượng bị phát hiện khi đang đai vác các bao tải từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Lợi dụng đêm tối trời mưa, các đối tượng bỏ lại hàng hóa chạy về bên kia biên giới.
Kiểm tra khu vực trên, tổ công tác phát hiện trong các bao tải đối tượng bỏ lại có chứa 7.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các nhãn hiệu.
Tổng trị giá hàng hóa khoảng 120 triệu đồng.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam cho biết đã bàn giao toàn bộ hồ sơ.
Tăng vật, phương tiện vụ khai thác cát trái phép cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, tại lưu vực sông Hồng, thuộc địa phận thôn Thanh Nga, xã Phú Phúc, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng công an phát hiện một tàu bê tông không có số hiệu, tải trọng khoảng 80 mét khối do ba người.
Gồm Cao Văn Luân, Đào Văn Quyên, Đào Văn Đáp đang khai thác cát trái phép. Trường hợp trên.
Các trường hợp trên khai được chủ tàu là Vũ Hữu Thanh.
Sinh năm 1966, chỉ đạo khai thác cát trái phép lên tàu và bơm vào bãi tập kết của Thanh.
Tại thôn Thanh Nga, xã Phú Phúc.
Xác định tại bãi tập kết và trên tàu của Nguyễn Vũ Hữu Thanh có tổng số trên 35,7 nghìn mét khối cát.
Tại thời điểm kiểm tra, Vũ Hữu Thanh không xuất trình được các giấy tờ có liên quan đến hoạt động khai thác và nguồn gốc số cát trên.
Thưa quý vị và các bạn, trước thời điểm mùa mưa bão đang đến gần.
Thành phố Đà Nẵng đang đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình trọng điểm.
Đặc biệt là những công trình phòng chống thiên tai.
Trong điều kiện dịch bệnh phức tạp, các chủ đầu tư, nhà thầu vẫn luôn đảm bảo những quy định phòng chống dịch.
Một cách nghiêm ngặt trong quá trình thi công.
Đây là công trình chống sạt lở khẩn cấp bờ kè sông Yên.
Sau khi đáp ứng đầy đủ các.
Điều kiện về phòng chống dịch, công trình được thi công trở lại sau hơn một tháng tạm nghỉ.
Hiện đơn vị thi công đang hoàn thiện những hạng mục quan trọng.
Ưu tiên khu vực sung yếu, có nguy cơ sạt lở cao bởi mùa mưa bão đang đến gần.
Hiện trạng của bờ sông này nó sạt lở rất nhiều.
Bởi vậy là công ty trong thời gian này cũng đang đẩy nhanh tiến độ.
Để thực hiện xuyên qua trong giai đoạn mùa dịch này để đảm bảo được tiến độ.
Việc đẩy nhanh tiến độ thi công.
Các công trình trọng điểm, đặc biệt là những công trình phòng chống thiên tai trước mùa mưa bão.
Là vấn đề khẩn cấp.
Tuy nhiên, trong tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp tại thành phố Đà Nẵng.
Việc thi công phải đảm bảo nghiêm ngặt các quy định phòng chống dịch.
Tại các công trình được phép hoạt động trở lại.
Toàn bộ công nhân được xét nghiệm Covid-19 định kỳ 3 ngày một lần.
Và đảm bảo nghiêm phương án ba tại chỗ.
Để đảm bảo tiến độ của dự án thì trong mùa dịch.
Các đơn vị là vẫn bố trí người để làm.
Đấy, tuân thủ theo quy định thành phố là cắt giảm số lượng người.
Cũng như tuân thủ theo các quy định của an toàn.
Hiện nay ban quản lý yêu cầu nhà thầu phải tăng ca.
Làm 3 ca hàng ngày để đảm bảo tăng cái khối lượng thi công hàng ngày.
Trong cái giai đoạn mà trước mùa mưa đấy.
Cũng như song song với đó thì tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Và vừa rồi thì chủ đầu tư cùng các nhà thầu cũng đã kiến nghị lãnh đạo thành phố.
Cho tiến hành tiêm vaccine mũi 1 đối với toàn thể cán bộ công nhân đang thi công tại công trình này.
Hiện Đà Nẵng có 25 công trình trọng điểm được cấp phép xây dựng trở lại.
Mặc dù gặp phải nhiều khó khăn do tình hình dịch bệnh.
Tuy nhiên, những chủ đầu tư, nhà thầu cũng như công nhân đang thi công tại các công trình.
Vẫn đang nỗ lực để hoàn thành tiến độ trước thời điểm mùa mưa bão đang đến gần.